Ngày 16 tháng 2, Ấn Độ và Nga đã hoàn thiện khung thỏa thuận đầy tham vọng về việc nhập khẩu dầu thô dài hạn từ khu vực Viễn Đông của Nga vào Ấn Độ để chính thức ký kết tại hội nghị thượng đỉnh thường niên giữa hai nước trong năm nay.
Thỏa thuận này được kỳ vọng sẽ giúp Ấn Độ và Nga đạt mục tiêu đưa kim ngạch thương mại song phương lên 25 tỷ đô la Mỹ từ mức 11 tỷ đô la Mỹ hiện nay.
Theo Phó Đại sứ Nga tại Ấn Độ Roman Babushkin, hai nước đang áp dụng cách tiếp cận đa chiều nhằm thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực dầu khí theo tinh thần mà Tổng thống Nga Putin và Thủ tướng Ấn Độ Modi đạt được.
Tại cuộc gặp hồi tháng 9 năm ngoái ở Vladivostok, ông Babushkin cũng cho biết hai nước gần đây đã ký thỏa thuận mua bán 2 triệu tấn dầu trong năm nay và đang tiếp tục xem xét ký hợp đồng dài hạn trong nhiều năm.